các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thưa quý vị và các bạn, vào ngày hôm nay thì có một lượng lớn người nhập cảnh cùng một lúc đã khiến sân bay Nội Bài quá tải.
Công an cửa khẩu Nội Bài và các lực lượng liên quan đã tăng cường nhân sự để triển khai quá trình làm thủ tục cho hành khách.
Trong thời gian nhanh nhất, tránh tình trạng ùn ứ tại khu vực xuất nhập cảnh.
Phóng viên Mạnh Tùng sẽ chuyển tới quý vị những thông tin ngay sau đây.
Theo ghi nhận thực tế lúc này tại sân bay Nội Bài thì lượng hành khách nó vẫn đang tiếp tục đổ dồn về.
Theo lực chức năng thì là trong các chuyến bay nhập cảnh về Việt Nam lúc này.
Thì chủ yếu là vẫn là các hành khách từ châu Âu và một số nước ASEAN.
Và theo ghi nhận thực tế thì tại mỗi thời điểm khu vực nhập cảnh thì có khoảng 200 cán bộ nhân viên.
Của các lực lượng chức năng khác phối hợp để tạo điều kiện tối đa thuận lợi trong quá trình nhập cảnh.
Và trong số đó thì có tới 150 cán bộ chiến sĩ của lực lượng xuất nhập cảnh đã có mặt tại đây.
Thưa đồng chí, thì trong bối cảnh hiện tại lượng hành khách vẫn đang tiếp tục đổ về.
Thì mình sẽ tiếp tục triển khai những biện pháp nào để tạo điều kiện thuận lợi cho hành khách nhập cảnh?
Vâng, như đồng chí đã biết thì đến nay, đến lúc này chúng tôi đã triển khai ca này là ca thứ ba.
Ca làm việc trong ngày. Và cái ca thứ nhất là từ 6 giờ sáng đến 12 giờ trưa.
Và ca thứ hai là từ 12 giờ trưa đến 7 giờ tối và đến bây giờ là bắt đầu vào ca thứ ba.
Với cái tinh thần chủ động và chúng tôi đã nắm chắc được cái số lượng hành khách trong ngày hôm nay đã.
Trên tinh thần là sẽ về rất đông, do vậy mà chúng tôi chủ động về quân số, về lực lượng.
Chủ động về các phương án để phối hợp với các lực lượng chức năng ở cửa khẩu.
Để làm sao giải phóng hành khách một cách nhanh nhất.
Tuy nhiên thì vẫn đảm bảo yếu tố về quy trình làm thủ tục xuất nhập cảnh không để sót lọt.
Và tạo điều kiện thuận lợi nhất để cho bà con được về khu cách ly an toàn.
Đối với các nước mà phải bắt buộc phải cách ly.
Bên cạnh đó thì những cái lực lượng mà chúng tôi vẫn phải chủ động để có những ứng trực tại đơn vị.
Thì hiện nay ở đơn vị cũng đã chủ động lực lượng ứng trực.
Với cái tinh thần là cán bộ chiến sĩ xung phong và chúng tôi đã động viên tinh thần anh em.
Vì công việc, vì cái nhiệm vụ chung mà anh em phải ứng trực tại đơn vị.
Và sẵn sàng có lực lượng để ứng phó với tất cả những tình huống có thể xảy ra.
Trong cái đợt mà cao điểm này.
Vâng ạ, trong ngày hôm nay thì lượng hành khách là có thể nói là một trong những ngày đông nhất.
Vậy thì trong thời điểm hiện tại thì trong buổi tối thì mình đã giải quyết.
Quá trình nhập cảnh như nào, đồng chí nêu ra một cái ví dụ điển hình.
Một số chuyến bay.
Vâng, như đồng chí biết thì cái chuyến bay gần đây nhất đó là chuyến VJ.
902 nhập cảnh từ Bangkok, Thái Lan.
Với cái thủ tục làm thủ tục và với số lượng 33 hành khách.
Để đưa về khu cách ly thì chúng tôi giải quyết thủ tục trong vòng có 5 phút đồng hồ.
Và phối hợp với kiểm dịch y tế làm thủ tục rất là nhanh chóng.
Và hành khách cứ cảm giác rất hài lòng và không có cái vấn đề gì thắc mắc.
Tuy nhiên thì để mà các hành khách thì với cái lực lượng chức năng ở cửa khẩu.
Thì tùy theo cái thời điểm.
Những cái thời điểm mà cao điểm thì hành khách dồn về rất đông, rất nhiều chuyến.
Thì có thể là tập trung gần cả ngàn người một lúc.
Tuy nhiên thì đối với hành khách thì chúng tôi cũng xin khuyến cáo.
Cũng như là mong muốn rằng hành khách phải hiểu.
Và cũng phải chia sẻ với lực lượng chức năng ở tại cửa khẩu.
Để làm sao chúng ta an tâm cũng như là chia sẻ để chúng tôi hoàn thành tốt nhiệm vụ hơn.
Và đảm bảo yêu cầu về công tác phòng chống dịch bệnh tại cửa khẩu.
Và cũng nhằm mục đích để tạo cái điều kiện thuận lợi nhất.
Cho bà con được cách ly một cách an toàn.
Cảm ơn đồng chí.
Theo dự kiến thì trong ngày hôm nay, trong buổi tối sẽ tiếp tục các chuyến bay là.
Đổ về sân bay Nội Bài để hoàn thành các thủ tục nhập cảnh.
Và nhờ sự chủ động của lực lượng xuất nhập cảnh cũng như các lực lượng khác.
Đến thời điểm hiện tại trong ngày hôm nay thì đã không xảy ra tình trạng ùn ứ nào.
Tại khu vực nhập cảnh.
Và lực lượng chức năng cũng khuyến cáo với người dân là khi làm các thủ tục nhập cảnh.
Hãy tuân theo quá trình thủ tục.
Đây là một trong những cách để đảm bảo an toàn nhất cho những hành khách nhập cảnh vào Việt Nam. Còn bây giờ xin trở lại trường quay. Xin được cảm ơn phóng viên Mạnh Tùng. Tiếp tục với một thông tin.
cho những hành khách nhập cảnh vào việt nam

Dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, cả hệ thống chính trị đang nỗ lực vào cuộc.
Trong đó lực lượng công an đang có tới hơn 6.000 cán bộ chiến sĩ.
Trực tiếp làm nhiệm vụ phòng chống dịch nơi tuyến đầu rất cần được hỗ trợ kịp thời.
Phong trào được tổ chức thiết thực, hiệu quả, góp phần hỗ trợ, động viên.
Cả về vật chất và tinh thần cho cán bộ chiến sĩ nơi tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, toàn bộ số tiền và hiện vật quyên góp của cán bộ, chiến sĩ, đoàn viên thanh niên.
Và các nhà hảo tâm không chỉ trong buổi lễ mà trong suốt thời gian phòng chống dịch.
Sẽ được chuyển đến công an các địa phương đang trong vùng tâm dịch để hỗ trợ các điều kiện cần thiết.
Phục vụ cán bộ chiến sĩ đang trực tiếp làm công tác phòng chống dịch.
Ghi nhận ngay tại buổi lễ, ban tổ chức đã nhận được 50 triệu tiền ủng hộ.
Và 1.000 chiếc khẩu trang phòng dịch.
Cũng trong hôm nay thì Việt Nam đã ghi nhận thêm một ca nhiễm COVID-19 là người Mỹ ở Đà Nẵng.
Nâng tổng số ca nhiễm lên 68 người.
Để chủ động phòng ngừa ngăn chặn hiệu quả.
Dịch bệnh này thì công an tỉnh Sơn La đã tích cực triển khai nhiều biện pháp phòng chống dịch trong toàn lực lượng.
Đội cấp cứu phản ứng nhanh chống dịch đã được thành lập thường trực 24 trên 24 giờ.
Đảm bảo nắm bắt kịp thời các thông tin dịch bệnh, hướng dẫn cho các y bác sĩ tại bệnh xá.
Và cán bộ y tế các đơn vị về các biện pháp ứng phó khi có dịch bệnh xảy ra.
Tổ chức phun thuốc sát trùng khử khuẩn toàn bộ các đơn vị thuộc công an tỉnh.
Cấp hóa chất cho y tế các đơn vị làm công tác khử trùng tiêu độc tại đơn vị.
Cấp phát trên 30.000 khẩu trang y tế, 1.000 chai nước sát khuẩn nhanh.
Chai xà phòng rửa tay tại các phòng làm việc phục vụ cán bộ chiến sĩ phòng bệnh.
Ưu tiên các đơn vị tiếp xúc trực tiếp với nhân dân, phối hợp tăng cường kiểm tra.
Phát hiện, ngăn chặn, xử lý các đối tượng thông tin thất thiệt về tình hình dịch bệnh covid mười chín.